Từ ngày 5 đến ngày 14 tháng 11, đoàn thanh tra của Tổng vụ các vấn đề về biển và thủy sản.
Thuộc Ủy ban châu Âu EC sẽ kiểm tra lần hai về việc thực hiện các khuyến nghị liên quan đến hoạt động.
Khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định của Việt Nam.
Đợt này đoàn sẽ kiểm tra ngẫu nhiên tại một số tỉnh thành, dự kiến từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 11.
Đoàn sẽ đi kiểm tra các tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 11.
Đoàn sẽ làm việc với Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vào ngày 14 tháng 11.
Đoàn sẽ có buổi làm việc và báo cáo Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng về những thanh tra của đoàn tại Việt Nam. Trực tiếp Phó Thủ tướng Trịnh Dũng đã đi kiểm tra ở phía Nam là Kiên Giang và một số cơ sở khác. Bộ trưởng đã 2-3 lần đi kiểm tra ở các tỉnh. Thứ trưởng thì đi kiểm tra 7 lần hơn chục tỉnh. Để thấy rằng đấy là cái quyết tâm chính trị. Các tỉnh cũng đã vào cuộc. Thế và trong thời gian gần đây thì Bộ Nông nghiệp đã cùng với các bộ ngành rà soát hết tất cả các nội dung trong quy định của luật và những cái nhóm.
Để khắc phục khai thác hải sản trái phép, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương kiểm tra.
Xử lý và công khai danh sách các tàu cá và chủ tàu cá vi phạm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thông tin của những phương tiện vi phạm.
Sẽ được công khai trên website của Tổng cục Thủy lợi.